Tháng 10 năm 2022, Nguyễn Thái Thương thua cá độ bóng đá và có nợ của Ngô Văn Dầu số tiền 24 triệu đồng.
Thương trả được 9 triệu, còn lại nợ 15 triệu.
Mặc dù Dầu đã nhiều lần đòi nợ nhưng Thương liên tục chặn liên lạc và bỏ trốn.
Đến ngày 21 tháng 11 năm 2022, Dầu liên lạc được với Thương và hẹn ra quán nước để giải quyết nợ.
Khi đi, Dầu rủ thêm Quốc đi cùng.
Tại cuộc hẹn, do không có tiền trả nợ, hai đối tượng đã hù dọa và đánh Thương.
Buộc Thương phải đưa điện thoại để trừ nợ, sau đó cả hai bỏ đi.